Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai nắng nóng sẽ lan rộng ra toàn Bắc Bộ với mức nhiệt cao nhất từ 35 đến 37 độ.
Có nơi đạt ngưỡng nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao trên 37 độ.
Riêng các tỉnh Lai Châu và Điện Biên, chiều tối, đêm và sáng sớm có mưa nhỏ, nhiệt độ vì thế thấp hơn.
Tại Trung Bộ, dự báo trong 24 giờ tới, nắng nóng duy trì trên diện rộng.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên, với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây có nắng nóng gay gắt với mức nhiệt lên tới 38, thậm chí có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, mức nhiệt cao nhất giao động từ 31 đến 34 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ cũng sẽ gia tăng hơn, kéo dài suốt từ 11 giờ trưa cho đến tận 16 giờ chiều.
Đến đây cũng là khoảng thời gian mà độ ẩm giảm thấp xuống dưới 60.
Nên nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư cũng như cháy rừng ở Trung Bộ tăng cao.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Tây Nguyên và Nam Bộ, trong ngày mai chỉ có gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến yếu.
Vì vậy cả hai khu vực vẫn duy trì trạng thái ít mưa, chủ yếu chỉ có mưa rào nhẹ và rông vào chiều tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Ban ngày phổ biến vẫn là nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên.
Giao động từ 30 đến 33 độ, cục bộ có nơi cao hơn, trong khi tại Nam Bộ là 32 ba mươi năm độ.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió Tây Nam đến Nam cấp 4.
Cấp 5. Khu vực Nam Biển Đông bao gồm quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam cấp 4.
Các khu vực trên có mưa vài nơi. Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 27 ba mươi 34 độ và 26 ba mươi 33 độ.
Khu vực Hà Nội, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Trong cơn rông đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Từ 26 đến 37 độ.